Nhân dịp chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam của ngài Haji Hassanan Bolkiah, quốc vương Brunei.
Hai bên đã ra tuyên bố chung về thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Brunei Darussalam.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trích lược những thông tin chính trong bản tuyên bố chung này.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Quốc vương Brunei Haji Hassanal Bolkiah đã thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3.
Chuyến thăm là dấu mốc quan trọng mới trong quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác gắn bó giữa hai nước.
Hai bên cùng mong muốn tăng cường hơn nữa tình hữu nghị giữa hai nước với kỳ vọng đưa quan hệ song phương lên một tầm cao mới.
Và trong chuyến thăm, Quốc vương đã dự lễ đón chính thức tại Phủ Chủ tịch, hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì quốc yến.
Chào mừng Quốc vương.
Nhân dịp này, Quốc vương cũng đã hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Lãnh đạo hai nước bày tỏ vui mừng về việc quan hệ hữu nghị nồng ấm giữa hai nước đã được nâng cấp lên đối tác toàn diện.
Thể hiện cam kết của hai bên trong việc tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác quý báu vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh, quan hệ đối tác toàn diện mới được thiết lập sẽ tạo thêm động lực.
Thúc đẩy hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, trong đó tập trung vào các lĩnh vực chính gồm chính trị, quốc phòng an ninh.
Thương mại đầu tư, năng lượng, giáo dục xã hội, giao lưu nhân dân và các lĩnh vực khác cùng quan tâm, cũng như hợp tác trong các khuôn khổ đa phương.
Lãnh đạo hai nước đã chứng kiến Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Du lịch Brunei.
Ký kết bản ghi nhớ về sử dụng đường dây nóng, trao đổi thông tin để giải quyết hoạt động khai thác thủy sản trái phép, không khai báo và không theo quy định.
Lãnh đạo hai nước đã trao đổi về các vấn đề song phương, khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên tái khẳng định tầm quan trọng và bày tỏ hài lòng với việc hai nước đang bước vào giai đoạn hợp tác mới.
Trong bối cảnh có thêm nhiều cơ hội mới, xuất phát từ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ của khu vực, đặc biệt là sự phát triển của cộng đồng ASEAN.
Hai bên ghi nhận tầm quan trọng của việc duy trì trao đổi đoàn các cấp.
Bao gồm cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương nhằm tìm kiếm các cơ hội hợp tác vì lợi ích chung.
Lãnh đạo hai nước đề nghị xem xét thành lập Hội hữu nghị Việt Nam Brunei và Hội hữu nghị Brunei Việt Nam nhằm tiếp tục tăng cường giao lưu nhân dân.
Hai bên nhất trí tìm kiếm thêm các cơ hội thúc đẩy hợp tác cụ thể giữa lực lượng quốc phòng của hai nước.
Bao gồm chia sẻ thông tin, trao đổi các chuyến thăm chính thức cao cấp, thiết lập các cơ chế tham vấn.
Hai bên nhất trí phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc phòng đa phương, nhất là trong khuôn khổ ASEAN.
Lãnh đạo hai nước thể hiện quyết tâm khởi động trao đổi về việc ký kết các thỏa thuận dẫn độ, tương trợ tư pháp và chuyển giao người bị kết án.
Lãnh đạo hai nước nhất trí tăng cường hợp tác nhằm tạo điều kiện và thúc đẩy kim ngạch thương mại hai chiều cân bằng và bền vững.
Hướng tới mục tiêu 500 triệu đô la Mỹ vào năm 2025, phát huy tối đa các ưu đãi tiếp cận thị trường dành cho hàng hóa và dịch vụ của hai nước.
Trên cơ sở các thỏa thuận thương mại tự do, gồm cả các thị trường tiềm năng trong khu vực tăng trưởng Đông ASEAN và tiểu vùng Mekong.
Cũng như tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp, thúc đẩy liên kết giữa doanh nghiệp hai nước.
Tham gia các hội chợ thương mại và giải quyết nhanh chóng các vướng mắc cho doanh nghiệp vì lợi ích của cả hai bên.

Lãnh đạo hai nước hài lòng về quan hệ đầu tư hai chiều và tái khẳng định ủng hộ mạnh mẽ việc tăng cường đầu tư song phương.
Đặc biệt trong các lĩnh vực mua sắm chính phủ, dịch vụ công, phát triển cơ sở hạ tầng, thủy sản, chế biến thực phẩm, chế tạo và năng lượng.
Lãnh đạo hai nước bày tỏ mong muốn đẩy nhanh đàm phán ký kết nghị định thư, bổ sung hiệp định chống đánh thuế hai lần năm 2000.
Nhận thức tầm quan trọng của việc trao đổi thông tin về các hoạt động khai thác thủy sản.
Trái phép, không khai báo và không theo quy định.
Lãnh đạo hai nước chỉ đạo triển khai đường dây nóng theo bản ghi nhớ vừa được ký kết giữa Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Du lịch Brunei.
Lãnh đạo hai nước nhất trí tăng cường hợp tác giữa các cơ sở giáo dục, thông qua trao đổi sinh viên và giáo viên, các chương trình nghiên cứu và đào tạo chung.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện hiệu quả bản ghi nhớ về hợp tác giáo dục năm hai nghìn mười tám.
Và nhất trí sớm tổ chức cuộc họp nhóm công tác về giáo dục lần thứ hai.
Lãnh đạo hai nước hoan nghênh sự hợp tác giữa công ty cơ khí và xây lắp PTSC và công ty dịch vụ PB.
Trên cơ sở thỏa thuận chung đã ký kết để thiết lập hợp tác chiến lược giữa các bên.
Trong các dự án thiết kế, mua sắm, chế tạo, thi công, đấu nối và chạy thử tại Brunei và trong khu vực.
Lãnh đạo hai nước hoan nghênh hợp tác trong lĩnh vực lao động và chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Bộ Nội vụ Brunei.
Phối hợp chặt chẽ nhằm tăng cường hợp tác lao động vì lợi ích của cả hai bên.
Hai bên nhất trí tiếp tục tạo thuận lợi cấp phép cho lao động Việt Nam sang làm việc tại Brunei.
Và ngược lại trên cơ sở quy định chính sách của mỗi nước.
Lãnh đạo hai nước khẳng định cam kết tăng cường hơn nữa hợp tác thể thao, văn hóa và du lịch.
Thông qua tham gia các hoạt động giao lưu thể thao và văn hóa, các sự kiện du lịch khu vực và quốc tế và các hoạt động quảng bá.
Lãnh đạo hai nước cam kết xem xét và mở rộng thuận lợi hóa thủ tục xuất nhập cảnh.
Và tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong các vấn đề lãnh sự liên quan đến công dân mỗi nước.
Theo đúng truyền thống hữu nghị và đoàn kết của ASEAN, nhằm khuyến khích hơn nữa trao đổi đoàn và khách du lịch.
Trên tinh thần đó, hai bên nhất trí xem xét kéo dài thời hạn miễn thị thực cho người mang hộ chiếu phổ thông.
Từ 14 ngày lên 30 ngày và cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ từ 14 ngày lên 90 ngày.
Lãnh đạo hai nước trao đổi quan điểm về nhiều.
Vấn đề khu vực và quốc tế, nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong giải quyết các thách thức toàn cầu và khu vực.
Như tội phạm xuyên quốc gia, ứng phó với biến đổi khí hậu, quản lý thiên tai.
Thúc đẩy phát triển bền vững và an ninh liên lĩnh vực lương thực, nguồn nước, năng lượng.
Lãnh đạo hai nước bày tỏ hài lòng trước sự hợp tác tốt đẹp giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Bao gồm ASEAN và các cơ chế của ASEAN, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương, Diễn đàn Hợp tác Á-Âu và Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cảm ơn Brunei ủng hộ Việt Nam ứng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì và tăng cường đoàn kết.
Tái khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì vai trò trung tâm và thống nhất của ASEAN.
Trong các nỗ lực xây dựng cộng đồng cũng như trong hợp tác với các đối tác.
Hai bên cam kết phối hợp chặt chẽ, bảo đảm thực hiện đầy đủ và hiệu quả tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Góp phần vào hòa bình, ổn định của khu vực, thúc đẩy các liên kết khu vực và thu hẹp khoảng cách phát triển.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh ủng hộ một cấu trúc khu vực mở, minh bạch, bao trùm, dựa trên luật lệ lấy ASEAN làm trung tâm.
Lãnh đạo hai nước tái khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn.
Và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, nhấn mạnh sự cần thiết tăng cường lòng tin và tin cậy lẫn nhau.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh lại tầm quan trọng của việc các nước có yêu sách và tất cả các nước khác phi quân sự hóa.
Tự kiềm chế khi thực hiện các hoạt động có thể làm phức tạp thêm tình hình và làm gia tăng căng thẳng ở Biển Đông.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông năm hai nghìn.
Doc, hoan nghênh những bước tiến trong hợp tác giữa ASEAN và Trung Quốc.
Cũng như trong đàm phán thực chất nhằm đạt được một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả.
Theo một lộ trình được các bên nhất trí.
Lãnh đạo hai nước tái khẳng định cam kết hợp tác duy trì một hệ thống thương mại đa phương mở.
Bao trùm và dựa trên luật lệ và hoàn tất được một hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
và mang lại lợi ích chung trong năm hai nghìn mười chín
Lãnh đạo hai nước bày tỏ hài lòng về cuộc trao đổi cởi mở, thẳng thắn trên tinh thần hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau.
Và mong muốn tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Quốc vương cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt và chú đáo mà nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu Brunei.
Trân trọng mời Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng sang thăm Brunei vào thời gian thích hợp.
Và đó cũng là những nội dung chính trong tuyên bố chung Việt Nam Brunei.
Toàn văn của bản tuyên bố này sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân, mời quý vị chú ý đón đọc.